Việc tổ chức bán hàng quảng bá thương hiệu sản phẩm với nhiều ưu đãi hấp dẫn người tiêu dùng diễn ra ở nhiều nơi.
Nhất là nông thôn miền núi, lợi dụng sự nhẹ dạ cả tin của người dân.
Nhiều nhóm đối tượng giả danh nhân viên của các doanh nghiệp uy tín để lừa bán hàng chất lượng thấp với giá cao gây bức xúc trong xã hội.
Phản ánh của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân tại tỉnh Phú Yên.
Mới đây, Công an huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên phát hiện ngăn chặn hành vi của nhóm đối tượng gồm 8 người.
Tổ chức bán hàng gia dụng là nồi, chảo, đèn pin, thau kim loại tại xã An Mỹ thuộc huyện này.
Trước cơ quan chức năng, nhóm đối tượng không xuất trình được hóa đơn chứng từ nguồn gốc hàng hóa hợp pháp.
Không chứng minh được là nhân viên của một công ty đóng ở quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội như đã giao.

trước cơ quan chức năng nhóm đối tượng không xuất trình được hóa đơn chứng từ nguồn gốc hàng hóa hợp pháp
Trước tình trạng nhiều vụ bán hàng phi pháp lừa đảo người dân, Hội Bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng tỉnh Phú Yên khuyến cáo mọi người.
Phải tỉnh táo trước khi quyết định mua sản phẩm hàng hóa trôi nổi, giá trị không tương xứng với số tiền bỏ ra.
Khi phát hiện các nhóm đối tượng bán hàng không có nhãn mát, nguồn gốc xuất xứ hoặc sử dụng các chiêu thức có dấu hiệu nghi ngờ lừa đảo.
Cần báo ngay cho lực lượng chức năng và chính quyền địa phương để kịp thời ngăn chặn xử lý.